Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, chuẩn bị cho kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Ngay sau khi hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 thành công tốt đẹp.
Hôm nay, ngày 8 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1 thành phố Hà Nội.
Đã có buổi tiếp xúc với cử tri các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Không khí buổi tiếp xúc cử tri tại các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ diễn ra sôi nổi, đầy tinh thần trách nhiệm, chân thành và thẳng thắn.
Âm hưởng thành công của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cùng những thông tin về thành tựu kinh tế xã hội 9 tháng đầu năm.
Việc Trung ương ban hành quy định về nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Việc Trung ương nhất trí cao giới thiệu đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu chức danh Chủ tịch nước trong kỳ họp tới.
Và việc Trung ương quyết định kỷ luật các cán bộ cấp cao vi phạm đã khiến cử tri tràn đầy tin tưởng và kỳ vọng lớn lao. Bản thân tôi.
Và dư luận chung của nhân dân thủ đô, nhân dân cả nước rất phấn khởi trước sự thành công của hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12. Có thể nói đây là một hội nghị lịch sử thể hiện sự tin tưởng tuyệt đối của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trước sự lựa chọn sáng suốt của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã tiến cử đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Ban Chấp hành Trung ương đã giới thiệu đồng chí là người có đủ đức tài, đúng người.

Quy định này sớm được ban hành và đi vào cuộc sống. Cử tri ghi nhận việc kỳ họp thứ 5 của Quốc hội đã kịp thời dừng việc thông qua luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt đã đáp ứng nguyện vọng của đông đảo cử tri Hà Nội và cả nước.
Nhiều ý kiến tập trung vào công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng, ghi nhận những kết quả trong thời gian gần đây được nhân dân dõi theo và đồng tình ủng hộ.
Cử tri cũng lưu ý tiến trình xét xử các vụ án tham nhũng còn chậm, việc kê khai tài sản của cán bộ đảng viên và thu hồi tài sản tham nhũng còn nhiều hạn chế.
Cử tri Hà Nội hoan nghênh việc kỳ họp thứ 6 của Quốc hội khóa 14 sẽ xem xét và thông qua 9 dự án luật, cho ý kiến vào 6 dự án luật khác.
Các ý kiến của cử tri cũng tập trung đóng góp cụ thể vào các dự án luật sửa đổi như luật phòng chống tham nhũng, luật giáo dục, luật công an nhân dân, luật phòng chống tác hại rượu bia, luật chăn nuôi, luật trồng trọt.
Đồng thời, cử tri bày tỏ băn khoăn về những vấn đề còn bất cập trong công tác giáo dục và đào tạo trong lĩnh vực giao thông vận tải, tình trạng mất.
An toàn vệ sinh thực phẩm vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, những bất cập của ngành y tế vẫn là mối quan tâm của đông đảo cử tri.
Cử tri cũng đề cập đến một số vụ việc cụ thể của Hà Nội như xử lý 57 căn biệt thự ở huyện Ba Vì, tình trạng mương Phan Kế Bính.
Quá trình thanh tra sử dụng đất ở khu vực đất vàng, việc cấp sổ đỏ ở phường Quảng An, giải pháp khắc phục các dự án treo.
Việc công khai quy hoạch hai bên bờ sông Hồng, những bất cập trong quy hoạch nhà cao tầng, hiệu quả của dự án BRT.
Việc cải tạo, xây mới các trường học, tình trạng quá tải trường học và chủ trương triển khai chương trình sữa học đường, công tác cải tạo các di tích văn hóa.

Tổng Bí thư đánh giá cao công tác chuẩn bị cho buổi tiếp xúc, ghi nhận tinh thần trách nhiệm của cử tri với các ý kiến phong phú và sâu sắc.
Về những vấn đề cử tri quan tâm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, kỳ họp thứ 6 là kỳ họp cuối năm nên Quốc hội có rất nhiều công việc.
Đặc biệt, tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm các chức danh Quốc hội bầu.
Theo Tổng Bí thư, liên quan đến dự án luật phòng chống tham nhũng sẽ được trình Quốc hội thông qua lần này có hai vấn đề còn nhiều ý kiến băn khoăn.
Đó là việc kê khai tài sản và xét xử các vụ án tham nhũng còn chậm.
Tổng Bí thư cho rằng.
Tất cả các vụ việc đưa ra xử về cơ bản là tốt, là đúng yêu cầu, đúng mức độ.
Thì cũng có ý kiến các bác mà vẫn chưa nghiêm, và thì phải căn cứ vào kết luận, phải có chứng cứ, phải thuyết phục.
Rồi tất quả là chịu tất, mà tâm gọi là tâm phục khẩu phục.
Nói là rất nghiêm khắc nhưng mà cũng rất nhân văn.

Một sự phải thấy được vấn đề.
Và đây cũng là cái răn đe ngăn ngừa để cho nó không xảy ra thì tốt.
Khâu yếu trong phòng chống tham nhũng là thu hồi tài sản cũng đạt được kết quả tích cực.
Nhiều lần họp ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, chúng tôi đã nói là khâu giám định là chậm, là yếu này.
Kê khai tài sản này, thu hồi tài sản là yếu này, án treo nhiều này.
Bây giờ là khắc phục tất cả những cái hạn chế đó rồi.
Người khác trông vào đây thấy phải sợ.
Về quy định nêu gương vừa được Hội nghị Trung ương 8 thông qua, Tổng Bí thư chỉ rõ.
Bác Hồ nói là một tấm gương sống còn hơn là cả 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Cho nên chính vì ý nghĩa đó mà lần này ban hành cái quy định gọi là nêu gương.
Các bác chú ý cho cái đó.
Có quy định cả rồi.
Nhưng mà ngắn gọn, dễ hiểu, dễ nhớ, dễ làm, dễ kiểm tra, giám sát.
Thường xuyên phải xem xét giám sát.
Tôi nói là nhân dân rất là đồng tình ủng hộ hoan nghênh.
Là vì sao?
Chỉ cần công bố cái này ra một khối anh sợ.
Đúng không ạ?
Phải tự giữ mình chứ.
Thường xuyên giám sát nữa.
Các bác phát huy cái vai trò của nhân dân.
Của cử tri.
Giám sát, góp ý kiến đã đành.
Góp ý kiến không nghe thì vi phạm đến đâu phải xử lý đến đấy.
Ý nghĩa lần này có cái quy định về nêu gương đối với lại các đồng chí lãnh đạo ở cấp cao là rất cần thiết.
Đề cập đến nội dung Trung ương biểu quyết thông qua việc giới thiệu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu chức danh Chủ tịch nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cho biết đây là một trong những phương án được Trung ương lựa chọn và nhất trí cao.
Tổng Bí thư cảm ơn sự tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương và cử tri, nếu được Quốc hội tín nhiệm.
tổng bí thư nguyễn phú trọng
Trọng sẽ tiếp tục cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước nỗ lực hoàn thành trọng trách mới, góp phần mình vào công cuộc đổi mới, xây dựng Tổ quốc Việt Nam giàu mạnh, thanh bình, xứng đáng với niềm tin, sự kỳ vọng, lòng mong đợi của nhân dân cả nước và thủ đô Hà Nội.